Và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân. Và bây giờ sẽ là thời lượng của bản tin 113 online cùng với sự đồng hành của biên tập viên Đinh Hạnh. Xin mời chị Đinh Hạnh. Và xin chào và xin cảm ơn biên tập viên Vi Oanh và Thanh Xuân. Xin kính chào quý vị khán giả. Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ án giết người vừa xảy ra tại Bắc Giang. Mâu thuẫn xảy ra khi người chồng say rượu dẫn đến vụ án mạng đau lòng vợ giết chồng. Và với hành vi
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Nga, sinh năm 1980, ở thôn Thành Long, xã Yên Lư, huyện Yên Dũng.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thị Nga khai nhận vào khoảng 15 h ngày 9 tháng 2 năm 2021, tức là ngày 28 Tết Tân Sửu, khi Nga và con gái 4 tuổi đang ở nhà thì ông Dương Xuân Mận trở về trong tình trạng say rượu và bị ngã.
Nga nâng chồng dậy thì ông Mận chửi bới và có hành động bóp cổ Nga.
Bực tức, Nga lấy đoạn dây trói hai tay ông Mận rồi đem thau nước và khăn định rửa mặt cho chồng.
Tuy nhiên khi vừa cắt dây chói thì ông Mận túm tóc và tiếp tục chửi bới.
Không kiềm chế được, Nga đã dùng băng dính dán miệng và dìm ông Mận vào chậu nước.
Sau đó Nga đưa ông Mận vào giường ngủ rồi đưa con gái sang hàng xóm chơi.
Cho đến 22 giờ cùng ngày, Nga gọi ông Mận không thấy trả lời.
Thấy người ông Mận lạnh nên gọi người đưa đi cấp cứu thì ông Mận đã tử vong.
Vào ngày 12 tháng 4, Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã bắt giữ nhóm đối tượng chém người trọng thương.
Trước đó do có mâu thuẫn, năm đối tượng đều 17 tuổi ở phường Phổ Hòa, thị xã Đức Phổ.
Nhắn tin trên Facebook hẹn Trần Tấn Lên 15 tuổi ở phường Phổ Vinh, thị xã Đức Phổ để giải quyết mâu thuẫn.
Khi phát hiện Lên đang đứng trước cửa hàng sửa xe ven đường thuộc phường Nguyễn Nghiêm, thị xã Đức Phổ.
Nhóm thanh niên trên đã lao vào đánh lên, trong đó Phạm Tấn Quang dùng dao phát bờ chém nhiều nhát vào người lên.
Hậu quả làm Lên bị thương được đưa đi cấp cứu.
Công an thị xã Đức Phổ đã triển khai lực lượng nhanh chóng xác minh làm rõ nhóm đối tượng trên cùng với hung khí gây án.
Một vụ mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lên tới 40 bánh heroin vừa được lực lượng công an triệt phá thành công.
Vào đêm qua tại xã Sóc Hà, huyện Quảng Hà, tỉnh Cao Bằng, phòng cảnh sát điều.
Ma túy công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với công an huyện Hà Quảng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an bắt quả tang ba đối tượng là Vàng A Ca, Hoàng Văn Sông và Hoàng Văn Sinh.
Ngoài 40 bánh heroin, lực lượng công an thu giữ hai xe máy và một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án bắt giữ hai đối tượng có liên quan trong đường dây này.
Trong khi đó tại Đà Nẵng, một đường dây vận chuyển trái phép 4 kg ma túy từ Quảng Trị vào Đà Nẵng tiêu thụ.
Vừa bị Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng triệt phá, bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Vũ Trọng.
Chú tại quận Cẩm Lệ, Trần Văn Trung, chú tại tỉnh Quảng Trị và Nguyễn Thị Trà My, chú tỉnh Quảng Bình.
Sau quá trình theo dõi vào đầu tháng 4, trên tuyến đường Tôn Đức Thắng.
Các lực lượng thuộc Bộ đội Biên phòng thành phố đã phối hợp và bắt giữ Trọng, Trung và My.
Khi vừa nhận một vali từ xe khách tuyến Quảng Bình Đà Nẵng.
Khám xét vali phát hiện hai túi trà được ngụy trang bên trong có chứa tinh thể màu trắng trọng lượng khoảng 2 kg.
Các đối tượng thừa nhận đây là ma túy đá.
Tiếp tục khám xét ô tô mà ba đối tượng điều khiển, lực lượng chức năng thu giữ thêm 205 viên thuốc lắc và 1,4 gram kentamin.
Qua làm việc, Trung khai nhận đã liên lạc và mua số ma túy trên từ một đối tượng không rõ lai lịch tại Quảng Trị.
Đem về Đà Nẵng tiêu thụ.
Và hiện Bộ đội Biên phòng thành phố đã khởi tố vụ án, bàn giao các đối tượng cùng vật chứng cho Công an thành phố Đà Nẵng thụ lý tiếp tục mở rộng điều tra.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lò Văn Biển.
Sinh năm 2002, trú tại bản Nong Háng, xã Ảng Cang, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 18 tháng 3, Lò Văn Biển thuê 4 người cùng chú tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Xe máy chở người dẫn đường đưa 4 công dân từ thị trấn Trùng Khánh đi ra khu vực biên giới xã Khâm Thành, huyện Trùng Khánh.
Để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Ngay sau đó Lò Văn Biển bỏ trốn. Mở rộng điều tra và truy tìm, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã phát hiện bắt giữ Lò Văn Biển.
Từ lời cầu cứu của một người cha tìm con gái bị nhốt trong quán karaoke và bị ép phục vụ bán dâm cho khách.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an huyện Tư Nghĩa đã khẩn trương điều tra và giải cứu được 8 nữ tiếp viên, đa số còn nhỏ tuổi.
Lời khai của các nạn nhân đã gây ra sự phẫn nộ về hành vi côn đồ của các đối tượng bảo kê hoạt động trái pháp luật.
Những ngày qua, ông Hồ Văn Lâm, 49 tuổi, ở xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi, lo lắng tìm con gái mình là Hồ Thị Nhung, 16 tuổi.
Khi có thông tin con mình bị khống chế, nhốt trong một quán karaoke làm tiếp viên phục vụ bán dâm cho khách.
Mấy ngày qua nghe tin con như vậy là vợ chồng cha mẹ là lo lắng, không ăn uống được gì hết, ở nhà không được đi làm gì hết.
Lo lắng miết, mẹ nó ở nhà khóc hàng ngày miết, không ăn không uống, nằm ủ rũ miết.
Sau khi tiếp nhận đơn cầu cứu của ông Hồ Văn Lâm, ngày 10 tháng 4.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an huyện Tư Nghĩa khẩn trương điều tra xác minh.
Qua kiểm tra quán karaoke Hoàng Gia ở xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa, do đối tượng Phạm Ngọc Tiên, 27 tuổi, ở xã Nghĩa Thương trực tiếp quản lý điều hành.
Tại đây phát hiện 8 nhân viên nữ nhốt trong phòng.
Khi thấy lực lượng công an, các nhân viên vui mừng khi được giải thoát.
Rất nhiều nhân viên nữ bị thương tích đầy mình, trong đó có em Hồ Thị Nhung.
Đi làm khách bo tiền về giấu.
Rồi họ đánh.
Em Đinh Thị Quý ở huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi cùng một số em gái nhỏ tuổi cũng bị lừa vào quán phục vụ khách và thường xuyên bị đánh đập, hành hạ.
Đặt biểu lên phòng phòng gì? Phòng nhỏ đúng không?
Xong rồi đánh em với Nhung với lại Linh.
Họ đá trong người, xong rồi đá bụng, xong rồi đá bên tay.
Quá trình kinh doanh, Tiên giao cho Đạt trực tiếp trông coi.
Quản lý nhân viên nữ phục vụ tại phòng và theo dõi chở nhân viên đi bán dâm cho khách ở khách sạn.
Tất cả tiền của khách trả phục vụ nhân viên đều bị Tiên tịch thu lại.
Khi nhân viên không nghe lời bán dâm cho khách thì Tiên và Đạt đánh đập, đe dọa.
Dạ không phải là tụi con không muốn nghỉ mà là tụi con nghỉ không được.
Tại vì họ ép buộc và đe dọa tụi con.
Cái ngày hôm nay tụi con ra đây, tụi con cũng không nghĩ là tụi con sẽ được ra thoát khỏi chỗ đó.
Bước đầu, cơ quan công an cũng đã đưa các nữ tiếp viên đi kiểm tra, giám định sức khỏe, thương tích.
Qua kiểm tra cơ sở karaoke, thu giữ nhiều phương tiện gây án đánh đập nhân viên.
Công an huyện Tư Nghĩa đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Phạm Ngọc Tiên để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, để thực hiện kế hoạch triệt phá một tụ điểm đánh bạc nằm ở bên sông.
Được các đối tượng cảnh giới chặt chẽ, lực lượng trinh sát công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã phải hóa trang mật phục theo dõi.
Sau khi qua khỏi vòng kiểm soát của các đối tượng cảnh giới, lực lượng trinh sát đã bất ngờ xuất kích, bao vây, bất ngờ làm cho các đối tượng con bạc không kịp trở tay.
Vào chiều ngày 11 tháng 4, lực lượng trinh sát hình sự công an huyện Gò Quao bất ngờ đột kích vào khu đất trống thuộc ấp Tân Đời, xã Vĩnh Tuy.
Bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức chơi đá gà ăn thua bằng tiền.
Khi thấy có lực lượng công an, nhiều con bạc đã nhanh chân chạy thoát.
Tại hiện trường, lực lượng đã bắt giữ 18 đối tượng, 8 con gà, số tiền trên 100 triệu đồng, 4 chiếc xe máy và nhiều vật dụng khác phục vụ cho hành vi đánh bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật đối với 18 đối tượng tham gia.